Vậy rồi với tinh thần đó, với ý chí đó, ông Tư cứ miệt mài cùng con ngựa sắt cũ kỹ của mình, rong ruổi khắp con đường ngõ hẻm để lắp giá, giúp cho từng ổ gà đoạn đường hư được lành lặn, nguyên vẹn.